Những ngày gần đây, người dân xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên rất bức xúc khi tận mắt chứng kiến cảnh nước thải từ phân xưởng cồn của nhà máy đường Tuy Hòa xả trực tiếp ra sông, bốc mùi hôi khó chịu.
Điều đáng nói là sự việc đã kéo dài nhiều năm nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý triệt để.
Đây là đường ống xả thải trực tiếp từ bể chứa nước chưa qua xử lý của phân xưởng cồn thuộc nhà máy đường Tuy Hòa ra sông, được người dân ghi lại cách đây vài hôm.
Dòng nước đen ngòm như thế này sau khi chảy trực tiếp ra sông Đồng Bò sẽ hòa vào sông Ba đổ về hạ lưu.
Tại một góc khác của phân xưởng cồn, nước từ bãi chứa phân vi sinh cũng chảy trực tiếp ra suối Bầu Gốc. Khi phát hiện là người ta cắt, khi không có là từ người ta xả. Ta xả trực tiếp vô hồ kia. Hồ kia có một cái máy bơm, bơm ra trong những lúc.

Này là các cơ quan chức năng phải quyết liệt vào cuộc để ngăn chặn, trả lại cuộc sống bình yên, môi trường trong lành cho nhân dân.